Tuy vẫn có không ít hoài nghi băn khoăn trong dư luận và vẫn còn quá sớm để khẳng định.
Nhưng điều không thể phủ nhận là bước đầu đã có những động thái phát ngôn tích cực, thể hiện thông điệp rằng.
Đã đến lúc mỗi cán bộ và cả hệ thống chính trị phải biết lắng nghe và hành động mạnh mẽ để củng cố niềm tin trong nhân dân.
Có thể nói thành công của Đại hội Đảng lần thứ 12 là minh chứng sinh động cho việc lựa chọn đúng và trúng từ nhiệm kỳ Đại hội Đảng lần thứ 11.
Đó là lấy công tác cán bộ làm khâu đột phá để chỉnh đốn Đảng.
đó là lấy công tác cán bộ làm khâu đồn
tính gian đe cảnh báo
Nhằm siết lại kỷ cương, tăng tính răn đe cảnh báo. Mới đây, một trung úy công an ở huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã bị xử lý kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo về mặt Đảng và cảnh cáo về mặt ngành.
Vì lý do dùng thẻ đảng viên để thế chấp vay tiền.
Hành vi này đã vi phạm nghiêm trọng và làm ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của ngành công an.
Tại tỉnh Điện Biên, các cấp ủy đã thực hiện nghiêm túc chương trình kiểm tra giám sát của Đảng.
Đối với hơn 700 tổ chức đảng và trên 1.100 đảng viên.
Thời kiểm tra hơn 300 tổ chức đảng và đảng viên có dấu hiệu vi phạm.
Qua đó đã thi hành kỷ luật bằng các hình thức đối với gần 500 đảng viên.
Chúng tôi cũng đã có những cái đấu tranh tự bản thân mình, tự từng đồng chí cán bộ đảng viên cũng như là các cái tổ chức cơ sở đảng.
Phải xem xét một cách minh bạch khách quan.
Theo Ban Tổ chức Trung ương Đảng.
Thực hiện chương trình kiểm tra giám sát của Đảng trong 3 năm từ 2012 đến 2015.
Đã có hàng chục ngàn đảng viên trong toàn đảng bị xử lý kỷ luật và xóa tên.
Hàng ngàn trường hợp khác bị cho ra khỏi Đảng.
Con số này một mặt cho thấy quyết tâm cao của toàn Đảng đối với việc làm trong sạch nội bộ.
Nhưng mặt khác cũng cho thấy vẫn còn khá nhiều thực trạng gây nhức nhối ở cơ sở lâu nay.
Bắt nguồn từ những yếu kém, sai phạm của cán bộ đảng viên nói chung và của người lãnh đạo quản lý nói riêng.
Nội dung này đã được nêu rõ trong báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
11. Một số đồng chí chưa thường xuyên quan tâm nghiên cứu, phát hiện và đề xuất với Trung ương những vấn đề khó khăn.
Bức xúc cần được giải quyết, tháo gỡ, chưa kịp thời chỉ đạo các cơ quan tham mưu.
Giúp việc nghiên cứu thấu đáo các vấn đề nổi lên trong ngành, lĩnh vực địa phương để tập trung giải quyết có hiệu quả.
Một số ít đồng chí thực hiện chưa tốt nhiệm vụ được phân công, chưa phát huy hết vai trò trách nhiệm ở vị trí công tác được giao.
Chưa nắm chắc tình hình địa phương đơn vị nên thiếu chủ động lãnh đạo, chỉ đạo, xử lý kịp thời những tình huống phức tạp, nhạy cảm xảy ra.
Có đồng chí còn chậm chỉ đạo cụ thể hóa nghị quyết của Trung ương.
Vẫn còn đồng chí chưa.

Hoặc để vợ con, người thân, cấp dưới lợi dụng làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước.
Nhận định trên cũng chỉ ra rằng nguyên tắc tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách và đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu cần phải được nhìn nhận rõ ràng hơn.
Nếu biết thực hiện nguyên tắc này một cách hài hòa thì sẽ khắc phục được tình trạng đùn đẩy trách nhiệm, làm rõ và xử lý được sai phạm của cá nhân.
Trí tuệ của tập thể sẽ được phát huy, năng lực của cá nhân sẽ được khơi dậy, góp phần thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng theo nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Nguyên tắc lãnh đạo của Đảng Cộng sản là tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Nhưng mà đồng thời lại phải đề cao trách nhiệm của cá nhân.
Chứ nếu không làm hay, làm tốt có kết quả thì vơ vào gọi là công lao của cá nhân mình.
Còn làm không tốt thì đổ tại tập thể, không quy được trách nhiệm, chả thi hành kỷ luật được ai.
Phát huy vai trò của người đứng đầu.
nhưng mà phải phát huy vai trò của người đứng đầu
Chủ.
Đứng đầu mà độc đoán chuyên quyền thì thế có gọi là dân chủ không?
Sẽ không thể có một tập thể mạnh với sự đồng thuận cao nếu người đứng đầu không gương mẫu, không sâu sát, không đủ dũng khí để nói, làm và chịu trách nhiệm.
Điều đáng mừng là trong cấp ủy một số địa phương đơn vị, nhận thức này đã được thể hiện thành việc làm thường xuyên và đã tạo được bước chuyển biến đáng ghi nhận.
Đối thoại giữa lãnh đạo với dân.
Cách làm này tuy không mới, nhưng hiệu quả đem lại không hề nhỏ.
Tại huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Những cuộc đối thoại trực tiếp giữa bí thư huyện ủy với đại diện nhân dân như thế này được thực hiện từ năm 2000.
Một kênh thông tin và phản hồi thẳng thắn giữa Đảng với dân.
Một cách làm cho thấy sự cầu thị, tinh thần trách nhiệm và bản lĩnh của người đứng đầu cấp ủy.
Hỗ trợ kinh phí để cứng hóa kênh mương, giao thông nội đồng.
Nổi cộm lên ở trong chúng tôi.
Nhất là bạo lực.
Là vấn đề cán bộ thôn xã là vi phạm quyền tự do dân chủ của nhân dân.
Tôi muốn hỏi ở đây có những cái vấn đề lợi ích cá nhân hoặc lợi ích nhóm gì ở đây không?
Đây chắc là nhiều xã thì đều biết, ở đâu mà có một vấn đề phức tạp nào đó thì bản thân tôi gần như 70% số việc phức tạp là đều có thể đến, đều có thể có mặt.
Và khi mà chúng ta tổ chức thi rồi chúng ta hợp đồng thì chúng ta vẫn rộng rãi với mọi đối tượng nếu đủ thỏa mãn các điều kiện.
và chân thực tế là nhiều lần thi công nghiệp
Công chức là con cán bộ ở huyện còn trượt đấy chứ các đồng chí.
Nó vừa rất là gần gũi và nó vừa rất là cởi mở, mà đồng thời nó cũng góp phần để giải quyết những vấn đề bức xúc ở trong địa phương.
Tiếp xúc điểm đối thoại này tuyệt vời.
Thực sự là tôi cảm thấy hôm nay tôi được sống trong bầu không khí dân chủ.
Và tôi chỉ mong tức là những vấn đề bức xúc của dân tôi thì bí thư phải chỉ đạo.
Các cấp các ngành tập trung tháo gỡ.
Thông qua những buổi đối thoại này, Đảng nắm được các ý kiến.
Rồi là nguyện vọng.
Rồi mong muốn của nhân dân.
Từ đó sẽ thắt chặt cái mối quan hệ giữa Đảng với nhân dân.
Và làm cho cái hoạt động của từng cái địa phương, từng cơ sở ngày càng hiệu quả hơn.
Người đứng đầu bao giờ cũng có một cái vinh dự, một cái tự hào, một cái lòng tin của dân.
Khi quyết định và thực hiện những cái quyết định, những cái nghị quyết đúng đắn mang lại lợi ích cho nhân dân.
Mang lại sự phấn chấn.
Đoàn kết thống nhất trong cấp ủy.
Khi mà đề ra những nghị quyết đúng.
Nhưng bản thân những người đứng đầu và cái cấp ủy không có kiên quyết.
Lãnh đạo đến nơi đến chốn để thực hiện được những cái nghị quyết đó.
Thì không thể nói khác được là người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Từ Đại hội 6 của Đảng đến nay, không có nhiệm kỳ đại hội nào.
Trung ương Đảng lại không ban hành nghị quyết về xây dựng Đảng.
Về đổi mới chỉnh đốn Đảng, về công tác cán bộ.
Tuy nhiên, kết quả còn khá khiêm tốn bởi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tệ tham nhũng lãng phí của một bộ phận cán bộ đảng viên vẫn chưa được đẩy lùi.
Mà thậm chí có chiều hướng nghiêm trọng hơn, xói mòn lòng tin của dân với Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Được ban hành tháng 1 năm 2012, đã thể hiện quyết tâm chính trị và là giải pháp cấp bách cần làm ngay.
Nhằm khắc phục tình trạng trên, từng bước củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với Đảng.
Nghị quyết tập trung vào 3 vấn đề.
Đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức lối sống trong đội ngũ cán bộ đảng viên.
Xây dựng đội ngũ lãnh đạo cán bộ quản lý các cấp, nhất là cấp trung ương.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy, chính quyền trong mối quan hệ với tập thể cấp ủy.
Tập thể lãnh đạo cơ quan, đơn vị và tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Như vậy có thể thấy, nội dung trọng tâm bao trùm của Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 chính là công tác đánh giá cán bộ.
Nhìn lại 4 năm thực hiện công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, nhất là công tác cán bộ.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Những kết quả đạt được tuy chưa đáp ứng được lòng mong đợi của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nhưng cũng đã tạo được một số chuyển biến tích cực trong nhận thức và hành động.
Những bài học thực tiễn sau 4 năm qua đã cho thấy nghị quyết này là một chủ trương đúng đắn, kịp thời, hợp lòng dân.
Và phải được xem là nhiệm vụ thường xuyên lâu dài.
Nghị quyết Trung ương 4 không chỉ có thực hiện trong nghị quyết trong nhiệm kỳ Đại hội 11.
Mà nó là một trong 6 cái nhiệm vụ trọng tâm để tiếp tục thực hiện trong.
Cả cái nhiệm kỳ đại hội 12.
Trung ương cũng chỉ ra những cái mặt còn hạn chế, còn khuyết điểm.
Thì lần này phải cố gắng quyết tâm với cái quyết tâm chính trị cao hơn nữa của cả hệ thống chính trị.
Tập trung khắc phục được những mặt hạn chế yếu kém vừa qua.
Ví dụ vấn đề tự phê bình, phê bình còn chưa cao, chưa tốt.
Rồi thì một số vấn đề nhận thức nó chưa đúng để mà tiếp tục đẩy mạnh.
Ba cái vấn đề cấp bách rà soát lại để mà cái mặt nào hạn chế phải tiếp tục khắc phục.
Cán bộ nói chung chung.
Dân sẽ không tin nữa.
Có thể hiểu câu nói này là lời đúc kết thấm thía.
Và cũng là lời kêu gọi hệ thống chính trị của chúng ta.
Hơn lúc nào hết, cần khôi phục niềm tin trong nhân dân.
Bằng những hành động vì dân, vì sự phát triển của đất nước.
Chuyển biến đó phải bắt đầu từ nhận thức đến những việc làm cụ thể.
Sát thực tế của mỗi cán bộ đảng viên trên cương vị công tác của mình.
Đặc biệt là người đứng đầu.
Dù sớm hay muộn, nhưng một khi đã đồng lòng.
Và đã có quyết sách hợp lòng dân.
Thì chắc chắn sẽ nhanh chóng tạo sức lan tỏa.
Và quan trọng là tạo sức bật.
Truyền cảm hứng cho những người cùng chung tâm huyết.
Thành công của đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Dường như đã ít nhiều xóa tan nỗi trăn trở hoài nghi trong lòng nhiều người.
Xoa dịu những luồng dư luận tiêu cực.
Chỉ trích bất mãn trước đó.
Làm vững tâm những con người đã và đang khát khao được cống hiến nhiều hơn.
Nhưng vẫn còn e ngại đơn độc.
Vấn đề còn lại là sớm đưa nghị quyết.
Lần thứ 12 của Đảng đi vào cuộc sống.
Bắt đầu từ tâm huyết, trí tuệ, năng lực và đạo đức.
Của một đội ngũ cán bộ thực sự vì dân, thương dân.
Bởi như Chủ tịch Hồ Chí Minh từng căn dặn.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hay thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.